Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Vĩnh Phúc vừa ra lệnh bắt khẩn cấp đối với đối tượng Trương Anh Tuấn, chú huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc về hành vi vô ý làm chết người. Theo tài liệu của cơ quan điều tra, vào ngày 7 tháng 5 năm 2016, Trương Anh Tuấn và Nguyễn Mạnh Hải, chú huyện Vĩnh Tường, rủ nhau đến xã Yên Phương, huyện Yên Lạc để trích ma túy.
Khi trích ma túy, Hải bị sốc thuốc, thấy vậy Tuấn đã dùng tay chân ấn vào vùng ngực Hải. Khoảng một tiếng sau, thấy Hải không có phản ứng gì, nghĩ Hải đã chết, Tuấn đã đẩy Hải xuống dòng kênh có nước rồi bỏ chạy về nhà.
Vào ngày 10 tháng 5 năm 2016, Công an huyện Yên Lạc đã nhận được tin báo của quần chúng nhân dân về việc phát hiện một xác chết là nam giới đang trong quá trình phân hủy dưới cống lồ thuộc xã Nguyệt Đức, huyện Yên Lạc.
Kết quả khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi cho thấy nạn nhân bị gãy ngậm ba xương sườn và xương ức, lòng phế quản có nhiều dị vật.